Sáng nay 19 tháng 8, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai công bố.
Sáu người chết, 4 người bị thương do mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất những ngày qua.
Ở các tỉnh Sơn La, Tuyên Quang, Hà Giang, Lào Cai, Thái Nguyên, Cao Bằng, Vĩnh Phúc và Quảng Ninh.
Cụ thể Vĩnh Phúc 2 người, Lào Cai 1 người, Sơn La 1 người, Lai Châu 1 người, Thái Nguyên 1 người và 4 người khác bị thương.
Mưa lũ sạt lở đất còn khiến 334 ngôi nhà ở các địa phương này bị hư hỏng hoặc phải di rời khẩn cấp.
Sơn La 48 nhà, Thái Nguyên 33 nhà, Hà Giang 97 nhà, Cao Bằng 5 nhà, Lào Cai 30 nhà và Điện Biên là 142 nhà.
Hectare lúa hoa màu bị thiệt hại, 3 con gia súc, 72 con gia cầm bị cuốn trôi.
Rất nhiều tuyến đường tỉnh liên xã bị sạt lở với tổng chiều dài là
960 m, khoảng 65.